Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân giai đoạn hai nghìn.
Từ năm 2009 đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã huy động các nguồn đầu tư xây dựng 28 công trình phát triển kinh tế xã hội.
Kết hợp bảo đảm quốc phòng an ninh ở khu vực biên giới, với tổng kinh phí hơn 369 tỷ đồng.
Bộ đội biên phòng phối hợp với các cơ quan đơn vị xây dựng 102 nhà, mái ấm cho người nghèo nơi biên giới.
Nhà tình nghĩa, 30 nhà mái ấm chiến sĩ nơi biên giới, 18 công trình dân sinh, tổng trị giá gần 10 tỷ đồng.
Lao động giúp dân gần 12 ngày công, khám bệnh cấp thuốc miễn phí cho hơn 14 lượt người.
Cũng tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk tặng bằng khen cho 14 tập thể, 4 cá nhân.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tặng bằng khen cho hai tập thể và năm cá nhân có thành tích xuất sắc trong mười năm thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân.